Bệnh viện Chợ Rẫy, Hội Ghép tạng Việt Nam và nhóm nghiên cứu quốc tế vừa phối hợp tổ chức diễn đàn trao đổi kinh nghiệm.
Trong việc đẩy mạnh ứng dụng kỹ thuật ghép gan từ người hiến tặng sống.
Lĩnh vực ghép gan hiện gặp phải vấn đề là có ít người cho, trung bình mỗi năm chỉ có 10 trường hợp cho gan.
Theo các bác sĩ, cần tăng cường tuyên truyền về hiến tặng gan, từ đó kỹ thuật ghép cũng được nâng lên.
Cũng như người suy gan sẽ được cứu sống nhiều hơn.
Kết quả ghép gan ở người cho sống tốt hơn kết quả ở người cho chết não.
Kỹ thuật ghép gan từ người cho sống cũng đảm bảo an toàn cho người hiến một phần gan.
Lý do chọn Việt Nam tổ chức sự kiện này bởi vì Việt Nam đã khởi đầu ghép gan từ người cho sống nhiều ca thành công.
Và đây là cơ hội để chia sẻ những kinh nghiệm và kỹ thuật mới.
Đồng thời cũng giúp cho các bác sĩ ở Việt Nam phát triển chương trình ghép gan trong tương lai.
Ghép gan là một cái về mặt kỹ thuật là cái khó nhất trong các loại ghép tạng nói chung.
Sắp tới đấy thì về mặt kỹ thuật thì chúng ta.
Tiếp tục cập nhật những kỹ thuật mới của ghép gan mà thế giới đang làm.
Đặc biệt là chúng ta quan tâm đến vấn đề chăm sóc, điều trị bệnh nhân sau ghép.
Việt Nam đã thực hiện ghép gan được 13 năm, đã thành lập 5 trung tâm ghép tạng.
Và tiếp nhận được trình độ của ghép gan thế giới về mặt kỹ thuật với 66 trường hợp được ghép.
Và 32 trường hợp từ người cho sống.
Chưa có trường hợp nào tử vong.
Tuy nhiên, theo đánh giá chung về chăm sóc điều trị sau mổ thì nước ta vẫn còn hạn chế.